Các cổ phiếu thuộc họ FLC. Các nội dung báo cáo gồm dư nợ cho vay, giao dịch ký quỹ của tất cả các tài khoản giao dịch chứng khoán mở tại công ty chứng khoán.
Và số lượng chứng khoán ký quỹ làm tài sản đảm bảo cho khoản vay giao dịch ký quỹ tương ứng theo từng mã chứng khoán theo mẫu đính kèm.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đề nghị các công ty chứng khoán gửi báo cáo trước ngày 8 tháng 4 năm 2022.
Sau những vụ việc vi phạm trên thị trường chứng khoán và thị trường trái phiếu doanh nghiệp vừa qua, Bộ Tài chính cho biết là tuân thủ thượng tôn pháp luật.
Xử lý nghiêm với các trường hợp vi phạm pháp luật, lợi dụng để thao túng thị trường chứng khoán, thu lợi bất chính.
Xử lý nghiêm để thị trường chứng khoán thực sự công khai, minh bạch và là kênh huy động vốn cho phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian qua, Bộ Tài chính đã liên tục phát đi các thông tin cảnh báo những rủi ro đối với nhà đầu tư khi tham gia thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ về tiến độ triển khai hệ thống thu phí đường bộ.
Theo hình thức điện tử tự động không dừng etc theo chỉ đạo của chính phủ.
Đến thời điểm này có khoảng 2,7 triệu phương tiện tham gia dịch vụ, chiếm khoảng 60% tổng số phương tiện trên toàn quốc.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục đôn đốc, chỉ đạo các nhà cung cấp dịch vụ tiếp tục đẩy mạnh công tác dán thẻ.
Phấn đấu trong năm 2022, số lượng phương tiện dán thẻ đạt từ 80 đến 90%.
Bộ Công Thương cho biết dù tiếp tục phải đối mặt với nhiều khó khăn do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Ảnh hưởng bởi căng thẳng, xung đột chính trị giữa Nga và Ukraine.
Nhưng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam trong quý 1 năm 2022 vẫn ghi nhận mức tăng trưởng cao so với cùng kỳ năm trước.
Ước tính đạt hơn 176 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 14% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đạt 88,6 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu hàng hóa đạt 87,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,9.
cán cân thương mại hàng hóa quý i năm hai nghìn hai mươi hai ước tính xuất siêu tám trăm linh bốn

Quý vị, kể từ khi Việt Nam mở cửa hoàn toàn du lịch từ ngày 15 tháng 3.
Đã ghi nhận sự quay trở lại của nhiều đoàn khách quốc tế.
Vậy du khách cảm thấy như thế nào khi đến Việt Nam trong một giai đoạn mới?
Với những chính sách thông thoáng được triển khai và ghi nhận sau đây tại tỉnh Quảng Nam.
Ngày 5 tháng 4, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đón đoàn du khách Mỹ hơn 100 người đến tham quan du lịch.
Đây là đoàn khách Mỹ đầu tiên đến Hội An sau suốt hơn 2 năm ngành du lịch bị ngưng trệ.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Với bà Nancy Lacey và nhiều du khách trong đoàn.
Đây cũng là chuyến đi đầu tiên kể từ thời điểm bùng phát dịch.
Đơn giản về thủ tục và những trải nghiệm tại các điểm đến.
Bà hài lòng vì chọn Việt Nam chứ không phải là quốc gia nào khác.
Mọi thứ rất tuyệt vời khi tôi tới với Việt Nam, tới Quảng Nam.
Mọi người chào đón chúng tôi, phong cảnh đẹp và người dân ở đây thì rất là thân thiện.
Tôi không hề gặp khó khăn gì về thủ tục để đi du lịch tại Việt Nam.
Mọi thứ thuận lợi, tôi rất vui vẻ vì có mặt ở đây.
Ngày 7 tháng 4 tới đây, Hội An sẽ tiếp tục đón đoàn du khách đến từ Đức.
Trước đó, các đoàn farm trip cũng đã đi tham quan, tìm hiểu tại Quảng Nam.
Và các điểm đến miền Trung như Huế, Đà Nẵng.
Đến bây giờ có thể khẳng định là chính sách mở cửa du lịch quốc tế của Việt Nam.
Là cởi mở nhất trong khu vực Đông Nam Á.
Hầu như tất cả các nước đều còn có những cái rào cản chính sách này, chính sách nọ.
Kể cả vấn đề về cách ly khi mà khách vào du lịch tại các quốc gia đó.
Tuy nhiên Việt Nam là hoàn toàn thuận lợi.
Mọi chính sách đều thông thoáng.
Đặc biệt trong.
Một tháng vừa qua kể từ khi mở cửa trở lại thì chúng tôi đã xúc tiến rất nhiều những đoàn fam trip vào Việt Nam.
Thì tất cả những đoàn đi rất là thoải mái.
Cùng với sự thông thoáng về mặt chính sách để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho du khách quốc tế đến Việt Nam.
Các địa phương cũng đã nỗ lực trong việc làm mới các sản phẩm, xây dựng hình ảnh điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn.
Các không gian từ khu phố cổ đến các làng nghề được chỉnh trang đầu tư.
Làm mới các cái điểm chết.
In cũng như là các cái chương trình biểu diễn nghệ thuật, các sự kiện lễ hội được đầu tư tổ chức hết sức là công phu và thu hút.
Trên cái cơ sở là chúng tôi cũng khai thác những cái giá trị văn hóa phi vật thể, những cái giá trị về nhân văn, tài nguyên của Hội An.
Để tạo nên những cái sản phẩm thật sự là đặc sắc và riêng có của Hội An.
Để phục hồi hoàn toàn khách du lịch quốc tế như trước thời điểm diễn ra dịch bệnh vẫn sẽ là một chặng đường dài.
Bởi sự tác động của nhiều yếu tố.
Tuy nhiên, với những tín hiệu tích cực ban đầu, Quảng Nam nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đã có thể kỳ vọng cho sự khởi sắc của du lịch trong giai đoạn mới.